Mùa lũ về, bên cạnh việc mang theo các sản vật đặc trưng thủy sản giúp người dân mưu sinh tăng thu nhập.
Tuy nhiên, đối với những người dân vùng sâu vùng xa, nhất là các hộ dân sống trên đồng nước nổi.
Họ luôn lo lắng bảo vệ tài sản, đặc biệt là tính mạng của con em mình.
Tại các xã vùng trũng thấp Thường Lạc, Thường Thới Hậu A, Thường Thới Hậu B, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Những ngày này, nước đã tràn đồng.
Lũ về sớm và lớn cùng kỳ nên một số nhà dân sống cặp theo tuyến đê bao của địa phương phải chịu chia cắt.
Việc đi lại phải lưu thông bằng xuồng.
Những ngày qua, người dân phải tất bật kê cao đồ đạc, nhà cửa để tránh lũ. Lũ thì nó lên rất sớm hơn năm ngoái cả tháng rồi đó, nhưng mà nó cao hơn là cũng thước mấy rồi đó. Hổm rày thì kê củi này kia.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn tỉnh Đồng Tháp, mực nước được đo tại trạm Tân Châu ngày 14 tháng 8.
tương đương 3,6 m. Mực nước này cao hơn cùng kỳ năm 2017 trên 1 m.
Để ứng phó với cái tình hình lũ lớn hiện nay thì đối với địa phương thì đã có cái công tác chuẩn bị.
Củng cố lại các cái tổ tìm kiếm cứu nạn trên các cái điểm sung yếu.
Riêng đối với các cái cơ sở hạ tầng để phục vụ dân sinh.
Thì là có cái.
Công tác chuẩn bị ngay từ đầu năm.
Khi mà là có cái tình hình mà lũ lớn đột biến xảy ra thì phải có cái phương án di dời.
Do đặc thù kênh rạch chằng chịt, hàng trăm nhà dân ở huyện đầu nguồn Hồng Ngự.
Bố trí theo các sông kênh rạch và các đê bao sản xuất.
Do vậy, các địa phương cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nhắc nhở nhân dân.
Chằng néo nhà cửa đề phòng rông lốc, tăng cường các biện pháp bảo vệ trẻ em trong mùa lũ.
Đối với các khu vực xuống giống vụ ba, theo dõi chặt chẽ tình hình diễn biến thời tiết.
mực nước lũ để cùng địa phương có giải pháp đảm bảo an toàn các diện tích sản xuất.